Phương án 1, vấn đề đào tạo sát hạch và cấp giấy phép lái xe thuộc phạm vi điều chỉnh của dự án Luật Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phương án 2, dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi, tiếp tục điều chỉnh vấn đề đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Chính phủ giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải xây dựng nội dung thuyết minh phù hợp cho từng phương án. Thưa quý vị, chính
Phủ vừa có tờ trình dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi với nhiều điểm mới so với luật hiện hành. So với luật giao thông đường bộ năm 2008, các quy định về quy tắc giao thông đường bộ, người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, đăng ký phương tiện giao thông đường bộ, đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe sẽ không được quy định tại dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi. Về những quy định chung, dự thảo sửa đổi có bổ sung các khái niệm mới như đường giao thông nông thôn, đường địa phương.
Làn đường xe chạy, làn ngoài cùng, làn trong cùng, phương tiện giao thông thông minh, phương tiện công nghệ mới, phương tiện đa tính năng và giao thông công cộng.
Bổ sung quy định về hệ thống thông tin và cơ sở dữ liệu giao thông đường bộ phục vụ cho công tác quản lý nhà nước, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Thưa quý vị, tuy được phép hoạt động trở lại từ 0 giờ sáng ngày 7 tháng 9 và các đơn vị kinh doanh vận tải tại Đà Nẵng cũng đã sẵn sàng phương án phục vụ hành khách.
Song tại các bến xe và nhà ga, lượng khách đi lại đã sụt giảm đáng kể, phản ánh của phóng viên thời sự.
Lượng khách trên các chuyến xe chỉ đạt khoảng 20% so với ngày thường. Nguyên nhân được các chủ xe cho biết là người dân vẫn có tâm lý ngại di chuyển.
Mặc dù vậy, nhiều nhà xe vẫn quyết định khởi động lại ngay khi có chủ trương khôi phục vận tải liên tỉnh.
Ngoài tuân thủ các quy trình phòng chống dịch COVID-19, nhà xe cũng đã chuẩn bị phương án xử lý khi có tình huống bất ngờ xảy ra.
Tuyến đường đi thì tôi mà cảm thấy có ai mà hiện tượng.
Ho, sốt thì tôi phải dừng ngay tới ngay trạm y tế gần nhất để chúng tôi xử lý cho quý khách.
Thì đối với lại những trường hợp mà bước đầu thì những vấn đề là chúng tôi nhắc nhở.
Mà thật nếu mà các đơn vị vận tải mà cũng như xe mà không thực hiện nghiêm thì chúng tôi sẽ không giải quyết cho cái xe đó hoạt động khi xuất bến.
Về bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín, các đơn vị quản lý bến xe ga tàu huy động nhân viên.
Người lao động thực hiện các quy trình khử khuẩn toàn bộ khu vực phòng chờ, nhà vé.
Nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong quá trình tiếp xúc vận hành.
Đối với công tác bán vé thì chuẩn bị nhân lực đầy đủ phục vụ bán vé phục vụ hành khách.
Hướng dẫn hành khách kê khai y tế trước khi đi tàu.
Theo thông tin từ lãnh đạo đơn vị quản lý bến xe cho biết, số xe xuất bến chỉ khoảng 10 chuyến mỗi ngày.
Đạt khoảng 2% công suất, còn tại ga Đà Nẵng là hai chuyến đạt khoảng 30% công suất vận chuyển.